Theo Cục Hàng không Việt Nam, trong ngày hôm qua mùng 10 tháng 10, các hãng đã thực hiện 11 chuyến bay có giãn cách ghế, hủy 14 chuyến.
Bên cạnh các chặng bay đến Thanh Hóa, Nghệ An, Hải Phòng phải hủy vì lý do thời tiết mưa bão.
Thì chuyến bay của Vietnam Airlines chặng Thành phố Hồ Chí Minh đi Hà Nội không thực hiện được do Hà Nội vẫn chưa đưa ra hướng dẫn cách ly tập trung cụ thể.
Chuyến bay từ thành phố Hồ Chí Minh đến Thừa Thiên Huế và ngược lại cũng không thực hiện được do hành khách phải đăng ký trước và phải được phê duyệt của tỉnh trước khi đến.
Ngoài ra một số chuyến bay bị hủy do không kịp mở bán vé như chặng Thành phố Hồ Chí Minh đi Phú Yên, Thành phố Hồ Chí Minh đi Gia Lai, Đà Nẵng đi Cần Thơ, Đà Nẵng đi Đắk Lắk.
Một số chuyến bay khác cũng bị hủy do không có khách.
Hiện tại khách đi máy bay được yêu cầu phải ít nhất sau 14 ngày tiêm đủ hai mũi vaccine hoặc đã khỏi COVID-19 trong vòng 6 tháng.
Xét nghiệm âm tính với SARS-CoV-2 còn hiệu lực trong vòng 72 giờ.